Theo hồ sơ công an, Vương Trung Tá là người kinh doanh xe chạy dịch vụ và cho thuê xe ô tô tự lái, nhưng vì không có xe nên Tá đã ký hợp đồng thuê 10 chiếc xe của nhiều người khác.
Tuy nhiên, quá trình kinh doanh thua lỗ, nợ tiền bên ngoài, không có khả năng trả nên Tá đã mang các xe ô tô đã thuê đi cầm cố thế chấp, vay tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tá đến cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt giữ Tá, thu hồi 9 xe ô tô và nhiều tăng.

Tại khu vực Hà Nội thì vẫn ghi nhận nhiều trường hợp mắc bẫy và đã chuyển tiền cho đối tượng. Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Hoảng sợ khi nhận được cuộc gọi thông báo về việc con mình bị tai nạn chấn thương phải vào viện cấp cứu, vị phụ huynh này càng tin tưởng hơn khi đối tượng nói đúng tên con mình.
Ngay lập tức, chị đã chuyển cho đối tượng 50 triệu đồng.
Khi ấy tôi bùn rùn hết cả chân tay, không nghĩ được gì nhiều.
Trong lúc ấy thì tôi có hỏi dồn dập là cháu bị nặng không, như thế nào.
Thì người tự xưng là.
Thầy giáo bảo là chị ơi, bây giờ bác sĩ đang cấp cứu cho cháu thì có gì chị nghe điện thoại để bác sĩ trao đổi với chị.
Bác sĩ bảo là cần chuyển 50 triệu.
Thì khi ấy tôi rất là hoang mang và trong cái tâm trạng là tay chân tay bủn rủn, không chuyển được, không có thể là nhìn ra số để mà chuyển tiền. Thế tôi gọi ngay con dâu.
Bảo là em đang bị tai nạn đấy, thì con chuyển gấp cái số này nhờ thầy giáo để làm thủ tục cho em.
Thì con dâu tôi đã là chuyển ngay.
Còn với chị Nguyễn Thị Hạnh có con đang học trường trung học phổ thông cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Dù có phần may mắn hơn khi chưa chuyển tiền cho đối tượng, nhưng cuộc gọi này cũng khiến chị thực sự lo sợ và bất an trong một khoảng thời gian.
Với cá nhân tôi là một người mẹ, thật sự là lúc ấy rất là hoảng hốt, mặc dù là đã được nghe thông tin trong những ngày gần đây, cũng có những các cái thông tin giả danh.
Thế nhưng mà với tâm lý của một người mẹ.
Thì lúc đấy quả thật là hoảng hốt, lo lắng, thật sự là như vậy.
Sau đấy thì tôi cũng có hỏi là con chấn thương làm sao?
Thì với cái giọng vẫn là như vậy, thì chỉ nói rằng là chúng tôi đang đưa con vào cấp cứu tại phòng cấp cứu của bệnh viện 108 chị nhé.
Nhắc đến 3 lần như vậy, nhưng mà khi tôi gặng hỏi là con bị chấn thương làm sao thì nhất định là họ không có nói gì cả.
Đây chỉ là hai trong số nhiều nạn nhân.
Các đối tượng nhắm đến.
Mặc dù đã có những cảnh báo, nhưng vẫn còn nhiều phụ huynh trong trạng thái bất ngờ, hoảng hốt, chuyển tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Để cảnh báo tới phụ huynh, các nhà trường đã thông báo về hình thức của các đối tượng lừa đảo.
Tiến hành ra soát lại công tác bảo mật từ các nhóm chat trên các nền tảng Zalo, Facebook.
Ban giám hiệu nhà trường đã chỉ đạo giáo viên chủ nhiệm gửi thông tin về vụ việc tới phụ huynh học sinh và nhắc phụ huynh đề cao cảnh giác.
Và cho tới nay thì nhà trường cũng đã gửi thông tin cảnh báo lần 2 tới phụ huynh.
Đồng thời phối hợp với phụ huynh trong việc liên lạc, trao đổi thông tin về tình hình học tập cũng như là rèn luyện sức khỏe của các con tại trường.
Bên cạnh đó thì nhà trường cũng có một hệ thống riêng để quản lý tất cả những thông tin dữ liệu của từng phụ huynh học sinh.
Và chỉ có ban giám hiệu và cán bộ phụ trách văn phòng thì sẽ được cấp quyền truy cập vào nguồn dữ liệu này.
Cùng với các nhà trường, lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền đến người dân cũng như các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Về những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng, đồng thời phát tờ rơi để người dân và phụ huynh học sinh cảnh giác phòng ngừa. Khi mà người dân và phụ huynh học sinh tiếp nhận các thông tin như trên thì cần phải bình tĩnh, phải kiểm soát thông tin, liên hệ ngay với cả.

Tra công tác bảo đảm an ninh an toàn thông tin của cán bộ giáo viên và học sinh.
Dù đã lẩn trốn qua nhiều địa phương nhưng Phan Hoàng Vinh và Lê Hoàng Việt cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vẫn bị bắt giữ.
Hai anh em Vinh và Việt chính là đối tượng đã dùng dao chém nhiều nhát khiến cho một nạn nhân tử vong trên phà An Hòa thuộc xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Dạng sáng ngày 16 tháng 2, do tức giận việc Trần Hùng Lĩnh trú tại thành phố Long Xuyên lấy xe máy của mình.
Vinh đã cầm theo dao và gọi Việt lấy xe máy đuổi theo.
Đến khu vực phà An Hòa, thấy Lĩnh đang ở trên phà, Vĩnh lao xuống chém nhiều nhát vào vùng ngực và tay khiến Lĩnh gục chết tại chỗ.
Sau khi gây án, hai đối tượng nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Được biết, nạn nhân và đối tượng đều mua bán và nghiện ma túy. Vinh từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ Phan Hoàng Vinh và Lê Hoàng Việt về hành vi giết người.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở và truy tìm hung khí gây án để củng cố chứng cứ, xử lý theo quy định.
Vào chiều qua, trên mạng xã hội lan truyền một đoạn video clip một nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy, tay cầm mã tấu đuổi theo đe dọa một tài xế xe tải khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Vào cuộc điều tra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác định và bắt giữ Ilam Adrung.
trú tại huyện Yaleo, tỉnh Đắk Lắc.
Đáng chú ý, Ilam Adreng chỉ mới 16 tuổi và cơ quan công an cũng xác định khi thực hiện hành vi thanh niên say rượu.
Sau khi tiếp nhận thông tin, tiến hành tăng cường tuần tra kiểm soát đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Đầu không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, cầm theo hung khí đúng như phản ánh trên mạng xã hội.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe thì nam thanh niên cố tình tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác đã truy đuổi bắt giữ được đối tượng cùng với mã tấu dài khoảng 80 cm.
Tại cơ quan công an, Ilam cho biết trước đó gặp một chiếc xe ô tô tải đi cùng chiều.
Cho rằng tài xế xe tải có ngôn từ xúc phạm mình nên Y Lam đã lấy mã tấu mang theo để đe dọa rồi bỏ đi.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản đối với Y Lam về các hành vi.
Nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở, không đội mũ bảo hiểm.
Người đủ từ 16 đến dưới 18 tuổi điều khiển xe máy dung tích xi lanh trên 50 mét khối.
Tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định.